Bản tin dịch COVID-19 tối ngày hôm nay mùng 4 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết.
Việt Nam có thêm 360 ca mắc Covid-19, trong đó thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất với 169 ca.
Tổng số trường hợp mắc COVID-19 trong ngày là 887 ca.
Tại cuộc họp, Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long cũng cho biết tình hình dịch bệnh vẫn đang được kiểm soát về tổng thể.
Tại Hà Nội, dịch bệnh được kiểm soát tốt, tại Bắc Giang, Bắc Ninh, tình hình đã bắt đầu ổn định.
Hưng Yên, Nghệ An, Hà Tĩnh, thành phố Đà Nẵng và một số địa phương đang rất nỗ lực để nhanh chóng kiểm soát được tình hình.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh miền Đông, dịch đang diễn biến nhanh phức tạp và dự báo sẽ tiếp tục ghi nhận các trường hợp mắc mới.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Quốc phòng, Bộ Công an và một số địa phương có kinh nghiệm phòng chống dịch.
Tiếp tục hỗ trợ phối hợp ưu tiên chi viện các lực lượng thiện chiến cho thành phố Hồ Chí Minh và địa phương trong vùng.